Để chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2019 diễn ra an toàn, nghiêm túc và hiệu quả.
Chiều ngày 22 tháng 5, Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia thành phố Đà Nẵng đã có buổi họp triển khai kế hoạch thực hiện cho kỳ thi tới.
Theo báo cáo tại buổi làm việc, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tại thành phố Đà Nẵng có 10.250 thí sinh tham dự.
Thành phố sẽ bố trí hơn 10.000 cán bộ coi thi tại 24 điểm thi với hơn 430 phòng thi thuộc 7 quận huyện trên địa bàn.
Tính đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị về nhân lực coi thi, cơ sở vật chất phục vụ kỳ thi, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông về y tế và an toàn vệ sinh thực phẩm đã cơ bản hoàn tất.
Thành phố Đà Nẵng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố quán triệt nghiêm túc trong việc coi thi chấm thi, tập huấn coi thi chấm thi cho toàn bộ giáo viên.
Thực hiện đúng theo quy chế thi, đồng thời tạo mọi điều kiện cho các thí sinh thi đạt kết quả cao nhất.